Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng nay ngày 22 tháng 3, bộ phận không khí lạnh đã di chuyển xuống phía Nam.
Đêm ngày 22 tháng 3, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Ngày 23 tháng 3 sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên đêm 22 tháng 3 và ngày 23 tháng 3, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa rào và rải rác có dông.
Ngày và đêm 23 tháng 3, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ có mưa rào và rải rác có rông.
Từ đêm ngày 22 tháng 3, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ đêm 22 tháng 3, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời trở rét.
Từ chiều tối 22 tháng 3 đến 23 tháng 3, vùng núi Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh trong mưa rông.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc, sét, mưa đá là cấp 1.
Thủ đô Hà Nội hôm nay ngày nắng, đêm nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào, trời trở rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 32 độ C.